Ngày 28 tháng 7, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã quyết định kỷ luật bằng hình thức cách chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Lương Công Tuấn vì đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng trong công tác quản lý đất đai.
Ký hàng loạt giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định.